trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa rông nhiều làm cho tầm nhìn giảm thấp
cùng với đó là lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm

và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.